Ngày hôm nay 16 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên mở phiên tòa xét xử vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối với Sùng A Sính và đồng phạm xảy ra tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Hành vi của các bị cáo đã gây nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến chế độ chính trị của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam được hiến pháp quy định.
Theo kết luận điều tra, năm 2010, Lầu A Lềnh tham gia tổ chức lập nhà nước Mông, tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bị khởi tố sau đó bỏ trốn. Từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Sùng A Sính và Lầu A Lệnh bàn bạc với các đối tượng trên.
Thống nhất xây dựng lại tổ chức lập nhà nước Mông tại huyện Mường Nhé.
Trong vụ án này, Sùng A Sính, Lầu A Lềnh với vai trò chủ mưu cầm đầu và trực tiếp soạn thảo điều lệ, cương lĩnh, mô hình tổ chức, đúc sao hàm.
Các bị can khác có vai trò đồng phạm là người tiến hành, trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.